Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã cấp cứu kịp thời một ngư dân bị chấn thương nặng trên xã đảo Thổ Châu, huyện Phú Quốc.
Theo đó, sau khi nhận được thông tin của Ủy ban Nhân dân xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc cần hỗ trợ cấp cứu một ngư dân là anh Lê Văn Nam, 43 tuổi, cư trú tại ấp Ngự, xã Thổ Châu.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều động tàu CBS 9003 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển khẩn trương cơ động vào đảo Thổ Châu.
Tiếp nhận bệnh nhân để đưa về Phú Quốc. Đến 3 giờ 30 phút ngày 22 tháng 12, bệnh nhân được tàu CBS 9003 đưa về cảng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Và đã được xe cứu thương của đơn vị nhanh chóng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa huyện Phú Quốc để cấp cứu và điều trị.
Được biết, anh Nam bị chấn thương sọ não và đã được đưa vào theo dõi, điều trị tại bệnh xá của xã Thổ Châu vào chiều ngày 21 tháng 12.
Do bệnh tình có chiều hướng xấu, nếu không chuyển kịp thời lên tuyến trên sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Liên tiếp trong các ngày 18 tháng 12 và 21 tháng 12, các tàu cảnh sát biển của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã cứu nạn thành công nhiều tàu hàng bị hỏng hóc trên vùng biển này.